Cảm thông và chia sẻ với những vất vả của những cán bộ chiến sĩ biên phòng đã không quản ngại khó khăn.
Để ngày đêm quan tâm chăm sóc những công dân sống tại khu cách ly tập trung.
Trước khi hết thời gian cách ly, một nhóm các bạn trẻ đã cùng viết một bức tâm thư.
Để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đối với họ thì những ngày sống ở khu cách ly là những ngày bình an trong tâm bão.
Chúng con gọi thời gian sống ở khu cách ly là những ngày bình an ở tâm bão.
Chúng con vô cùng hạnh phúc.
Từ đáy lòng con cảm ơn Đảng, Nhà nước, cảm ơn Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Thấy rằng mình không bị bỏ rơi.
Chủ nhân của lời cảm ơn chân thành này là sáu cô gái trẻ quê ở Hà Tĩnh.
Đang ở khu cách ly tập trung của Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Thời gian cách ly ở Quảng Bình, bọn em rất bất ngờ.
Bất ngờ là các chú bộ.
Đội biên phòng, các y bác sĩ chăm sóc rất tận tình, chu đáo.
Mặc dù bọn em không biết mặt, không phải là người nhà, không phải là máu mủ ruột thịt.
Nhưng mọi người đối xử với bọn em rất tốt.
Hàng trăm người đang sống tại khu cách ly Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Đều cảm nhận được tình cảm mà những chiến sĩ đối với họ.
Trong thời gian cách ly, ngoài việc được ăn uống, thể dục thể thao điều độ.
Mỗi công dân được bảo đảm nơi ở và nhu yếu phẩm thiết yếu.
Hàng ngày được đơn vị quân y kiểm tra sức khỏe.
Hướng dẫn cách phòng ngừa dịch bệnh nên mọi người rất yên tâm và cảm phục.
Những lời cảm ơn, tri ân của mỗi công dân sống tại khu cách ly.
Gửi đến những cán bộ chiến sĩ thực sự là niềm động viên.
An ủi vô cùng lớn, giúp họ có thêm niềm.
Tin để cống hiến và quyết tâm cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh.